Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh cho biết trong năm 2017 sẽ triển khai đến 80 dự án xây dựng các công trình giao thông khắp thành phố với nguồn vốn đầu tư dự kiến khoảng 39.000 tỷ đồng.
Trong năm nay sẽ có 75 công trình chống kẹt xe được triển khai cấp bách ở các khu vực trọng điểm.
Có 6 dự án giảm ùn tắc giao thông ở sân bay Tân Sơn Nhất với tổng vốn đầu tư 1.380 tỷ đồng.
Khu vực cảng Cát Lái có 14 dự án với tổng vốn đầu tư 4.995 tỷ đồng.
Khu vực trung tâm cửa ngõ thành phố có 55 công trình có tổng vốn đầu tư 32.200 tỷ đồng.
Ngoài ra có 3 dự án phát triển giao thông đường thủy nhằm giảm tải cho đường bộ với tổng vốn đầu tư 281 tỷ đồng.
Đồng thời thành phố cũng sẽ triển khai dự án xây cầu thay phà Cát Lái nối quận 2 thành phố Hồ Chí Minh với huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai và phà Bình Khánh nối trung tâm thành phố với huyện Cần Giờ.